Trong chiều ngày 26 tháng 2, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi làm việc với Thành ủy Cần Thơ về tình hình kinh tế xã hội 2 tháng đầu năm 2017.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo thành phố Cần Thơ đã báo cáo tình hình phát triển kinh tế xã hội của thành phố 2 tháng đầu năm 2017 với nhiều thành tựu nổi bật.
Thành phố Cần Thơ cũng đề nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải đẩy nhanh tiến độ thực hiện các công trình xây dựng đường cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận, Cần Thơ, nâng cấp mở rộng quốc lộ 91B đoạn km 0, km 7.
Sau khi nghe báo cáo, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ lưu ý, thành phố Cần Thơ nghiên cứu xây dựng cảng hàng không quốc tế Cần Thơ thành cảng hàng không căn cứ lưu trú cho các hãng hàng không trong nước và ngoài nước.
Về các đề xuất, kiến nghị của thành phố Cần Thơ như cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Chính phủ đã chỉ đạo các ngân hàng tháo gỡ nút thắt về vốn để các nhà đầu tư sớm đưa dự án vào triển khai trong thời gian tới.